Nghị, phần thưởng cao quý của nhà nước Việt Nam trao tặng cho những cá nhân và tập thể nước ngoài có những đóng góp to lớn và tích cực trong việc xây dựng, củng cố và phát triển tình hữu nghị, đoàn kết và hợp tác giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.
Phần thưởng cao quý này nhằm thể hiện sự ghi nhận của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam đối với những đóng góp quý báu của ngài Ted Osius trong việc thúc đẩy, tăng cường mở rộng mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trên cương vị đại sứ tại Việt Nam nhiệm kỳ.
Chiều ngày 31 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phát động cuộc thi ảnh Tuổi trẻ Việt Nam Nhật Bản chung tay xây đắp tình hữu nghị Việt Nhật.
Cuộc thi diễn ra từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2018, dành cho đối tượng là thanh thiếu niên Việt Nam và Nhật Bản, công dân, nghệ sĩ nhiếp ảnh chuyên và không chuyên, phóng viên các cơ quan thông tấn báo chí Việt Nam, Nhật Bản.
nội dung các tác phẩm dự thi phải thể hiện tình hình của các cơ quan thông tấn báo chí việt nam nhật bản
Kết mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam Nhật Bản, các hoạt động ngoại giao song phương từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao và nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược sâu rộng, hoạt động sự kiện giao lưu văn hóa, kinh tế, chính trị diễn ra trên lãnh thổ hai nước.
Ngoài ra, các tác phẩm cũng có thể là hình ảnh đẹp về đất nước, con người, phong tục tập quán, sinh hoạt cộng đồng, nét văn hóa độc đáo, thành tựu trong công cuộc xây dựng kiến thiết đất nước, phát triển kinh tế xã hội của hai nước.
Đồng thời, ảnh dự thi phải có chú thích đi kèm, sử dụng ngôn ngữ bằng tiếng Việt, tiếng Nhật và tiếng Anh, được đánh máy rõ ràng.
Ban tổ chức tiếp nhận ảnh dự thi từ ngày 1 tháng 8 đến hết ngày 30 tháng 9 tới đây theo dấu bưu điện.
Chiều ngày 31 tháng 7 tại thành phố Huế.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức hội nghị tổng kết 20 năm thực hiện pháp lệnh Bộ đội Biên phòng.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Tổng kết Pháp lệnh Bộ đội Biên phòng Bộ Quốc phòng dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đây là một trong ba tỉnh trong toàn quốc được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chọn tổ chức hội nghị điểm.
Nhằm đánh giá tổng kết sau 20 năm thực hiện pháp lệnh bộ đội biên phòng.
Qua 20 năm thực hiện pháp lệnh bộ đội biên phòng với các nhiệm vụ, quyền hạn được quy định.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chuyên trách bảo vệ biên giới.
Quản lý, kiểm tra, kiểm soát xuất nhập cảnh tại cửa khẩu, cảng biển, đáp ứng nhu cầu qua lại biên giới, cửa khẩu cho người, phương tiện, hàng hóa xuất nhập khẩu.
Dịp này, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã khen thưởng 2 tập thể, 2 cá nhân, Ủy ban Nhân dân tỉnh khen thưởng 10 tập thể và 15 cá nhân.
Đồng thời đề nghị Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho một tập thể, một cá nhân, đề nghị Bộ Quốc phòng khen thưởng một tập thể và một cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong 20 năm thực thi pháp lệnh bộ đội biên phòng.
Nhằm đẩy mạnh thực hiện các biện pháp kỹ thuật trong công tác kiểm tra, kiểm định an toàn đập.
Ngày 31 tháng 7 năm 2018 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội thảo kỹ thuật giới thiệu công nghệ tiên tiến kiểm tra, kiểm định an toàn đập.
Những năm gần đây, do tác động của biến đổi khí hậu, mưa cực đoan với cường độ cao xuất hiện khiến lưu lượng nước đổ về vùng hạ du lớn, gây ra hiện tượng lũ tại nhiều nơi.
Điều này làm gia tăng nguy cơ mất an toàn đập. Để bảo đảm an toàn đập, trong 10 năm trở lại đây.
Chính phủ đã rất quan tâm vào việc nâng cấp các hồ đập.
Hiện đã có khoảng 700 hồ lớn được gia cố, nâng cấp.
Tuy nhiên, công tác kiểm tra, kiểm định bảo đảm an toàn các hồ đập ở một số địa phương, đơn vị vẫn chưa đủ mạnh.
Những công trình cũ mà hệ thống đo lường của nó có thể là trong quá trình lịch sử có thể nó bị hư hỏng hoặc là nó không phù hợp thì cũng cần phải thay thế.
Đặc biệt là các công trình mới đang xây dựng và sẽ xây dựng cũng cần tiếp cận với công nghệ này.
Thứ hai là chúng tôi cũng mong muốn là phối hợp với phía.
Các tổ chức khoa học công nghệ quốc tế để cùng với phía Việt Nam nữa là chúng ta nâng cao cái năng lực để đánh giá, khám chữa bệnh các đập và hệ thống đê.
Tại hội thảo, các chuyên gia trong lĩnh vực an toàn đập đã chia sẻ những kinh nghiệm thông qua việc áp dụng những tiến bộ khoa học công nghệ tiên tiến trong giám sát, đo lường như phương pháp radar, phương pháp điện đa cực, phương pháp nhiệt hồng ngoại.
Các phương án này sẽ giúp con người đánh giá được mức độ an toàn của các hồ đập.
Từ đó có biện pháp ứng phó.
Nếu có sự cố xảy ra.
Vào chiều ngày 31 tháng 7, thành phố Hà Nội đã xảy ra một trận mưa lớn gây ngập lụt nhiều tuyến phố.
Do thời điểm xảy ra đúng vào giờ tan tầm nên tình trạng ách tắc giao thông đã gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân thủ đô.
Trận mưa lớn đổ xuống đúng vào giờ tan tầm đã khiến nhiều con phố rơi vào tình trạng ngập lụt, tắc đường kéo dài như Lê Văn Lương, Nguyễn Trãi, Minh Khai, Nguyễn Huy Tưởng, Nguyễn Tuân, Phạm Ngọc Thạch.
Người dân vô cùng vất vả, chật vật để có thể lưu thông trên những con phố này.
Nhiều tuyến phố chìm trong biển nước, gây ách tắc giao thông.
Tại một số điểm đen như phố Vũ Trọng Phụng, Vương Thừa Vũ, nước ngập lụt bánh xe, hàng loạt xe chết máy khiến người dân phải dắt bộ.
Tại các điểm giao cắt hoặc bên dưới nhà ga của đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông, phương tiện không thể di chuyển trong gần một giờ.
Mưa thành nhiều đợt lúc chiều tối làm hạn chế tầm nhìn, phương tiện di chuyển chậm, làm gia tăng ách tắc. Từ ngày 13 tháng 7 tới nay, Hà Nội cũng như các tỉnh thành.
Miền Bắc thường xuyên mưa lớn do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nhiều khu vực trũng thấp bị ngập sâu. Dự báo mưa sẽ còn kéo dài đến ngày 2 tháng 8.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3 và áp thấp, những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Nước lũ trên các sông trên địa bàn tỉnh dâng cao đã gây ngập lụt tại một số huyện, thành phố.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất nông nghiệp, dân sinh và gây ra nhiều sự cố trên hệ thống công trình thủy lợi.
Đê điều của tỉnh.
Theo tổng hợp từ Chi cục Thủy lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam.
Toàn tỉnh Hà Nam có trên 770 hectare lúa bị ngập úng, trong đó gần 170 hectare bị mất trắng.
Trên 360 hectare phải dặm tỉa lại, hơn 880 hectare cây màu bị ảnh hưởng.
Hơn 115 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng, trong đó ngập hoàn toàn là 111 hectare.
Bị tràn bờ là 4,2 hectare.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai tìm kiếm.
Cứu nạn tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các nhà thầu, các công ty khai thác công trình công thủy lợi.
Và địa phương huy động nhân lực, vật lực, phương tiện theo phương châm bốn tại chỗ.
Bơm nước cứu lúa và hoa màu, xử lý kịp thời các sự cố rò rỉ, tràn, sạt lở đê, sạt lở đê bồi, kè.
Chỉ đạo các địa phương tập trung gieo cấy, dặm tỉa lại, chăm sóc lúa, bảo vệ đàn vật nuôi.
Thủy sản, vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm, khu đô thị, nguồn nước sinh hoạt.
Trong nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Hòa Bình có mưa vừa mưa to đến rất to trên diện rộng, nhiều nơi tại thành phố.
Hòa Bình cùng các huyện đã xảy ra lũ quét, sạt lở đất, làm thiệt hại nhà cửa, tài sản của người dân.
Nhiều tuyến đường trong tình trạng bị ách tắc, chưa thể lưu thông trở lại.
Gia đình ông Nguyễn Sơn Hà có ba nhân khẩu đặc biệt khó khăn, có ba cháu nhỏ đều bị di chứng.
Chất độc màu da cam là một trong bốn hộ dân của xóm Máy, xã Dân Hạ, huyện Kỳ Sơn.
Phải di rời khẩn cấp đến nhà văn hóa xóm Máy. Chỗ nhà mình thì chắc chắn là trôi xuống sông ấy, chả phải là sạt lở nữa. Bây giờ nó cứ thụt xuống nửa đường rồi. Từ sáng đến giờ nó cứ lứt dần lứt dần lứt dần thôi. Đấy thì được xóm với lại xã với huyện xuống thì vận động với giúp đỡ gia đình tôi để chuyển tạm lên nhà văn hóa đây là ổn định cuộc sống, là tạm thời trước mắt là con người. Đấy, còn tài sản thì là dần dần chuyển sau. Còn.
Tại huyện Kỳ Sơn, do mưa lớn những ngày qua, cộng với thủy điện Hòa Bình xả lũ.
Dẫn đến tình trạng sạt lở nghiêm trọng trên tuyến đường 445 từ thị trấn Kỳ Sơn đi các xã Dân Hạ.
Hợp Thành, Hợp Thịnh và xuất hiện nhiều vết nứt chia đôi lòng đường.
Nhiều nhà dân, tường nhà đã bị nứt và có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Nguy cơ sạt trượt là có thể ảnh hưởng đến 8 hộ dân, trong đó là có 5 hộ là cấp bách buộc phải di dời, không thể để tồn tại tiếp, vì nếu tồn tại tiếp sẽ ảnh hưởng đến tính mạng của người dân.
Phát hiện được cái nguy hiểm đầu giờ sáng nay thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn của huyện đã kịp thời triển khai.
Việc đầu tiên là phải phân luồng giao thông và chặn các cái xe rồi người dân đi qua lại, không cho đi qua lại khu vực sạt trượt để tránh nguy hiểm.
Và tiếp theo thì có cái việc triển khai để di dời người của các cái hộ dân phía bên dưới đường trước, sau đó di dời các tài sản của bà con đến nơi an toàn.
Mưa lũ còn làm 4 tuyến đường tỉnh 432, 433, 436, 448 và hai tuyến đường trung ương trên địa bàn tỉnh Hòa Bình bị ách tắc do sạt lở ta luy dương với khối lượng rất lớn và các vị trí ngầm nước ngập sâu.
Tại huyện Đà Bắc có 84 ngôi nhà bị sạt lở đất đá.
Trong đó, 16 ngôi nhà bị sập hoàn toàn và phải sơ tán khẩn cấp.
Trên 20 ngôi nhà ở tổ 26 phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình có nguy cơ sạt lở xuống sông Đà.
Ngoài ra, các huyện Cao Phong, Mai Châu, Tân Lạc, Yên Thủy, Kim Bôi cũng đã có hàng trăm ngôi nhà thuộc diện nguy cơ sạt lở phải di rời.
Trước tình hình mưa lũ trên địa bàn khá phức tạp, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã cắt cử canh gác các khu vực nguy hiểm, các điểm sạt lở, khu vực ngầm bị ngập nước.
Sơ tán di chuyển người dân và tài sản của nhân dân ra khỏi khu vực có nguy cơ bị sạt lở đến nơi an toàn.
Tỉnh Phú Yên đang xử lý cấp bách sụt lún kè bờ Nam thuộc dự án chống sạt lở bờ Nam hạ lưu sông Đà Rằng, thành phố Tuy Hòa.
Đây là công trình bị thiệt hại nặng sau bão số 12 năm 2017, cần phải được khắc phục cơ bản trước mùa mưa lũ năm nay.
Để bảo vệ khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa và hạ tầng cơ sở bên trong.
Trong điều kiện khó khăn về kinh phí nhưng tỉnh Phú Yên cũng đã đầu tư gần 56 tỷ đồng từ ngân sách địa phương để xử lý khẩn cấp công trình này.
Kè được xử lý theo công nghệ Nhật Bản có kết cấu mái nghiêng lát kiện bê tông đúc sẵn, kết hợp gia cố chân kè bằng bê tông dự ứng lực.
Đỉnh được thiết kế dầm khóa bằng bê tông cốt thép, trải vải địa kỹ thuật, đắp lại đất mái kè và gia cố chân bằng bê tông dự ứng lực với 12 mét một cọc.
Trong cái giai đoạn này để khắc phục công trình thì những cái đoạn mà bị sung yếu như những đoạn bị sạt lở nặng, những đoạn mà đã bị đến dầm mũ.
Thì những đoạn đó mà cho khắc phục thi công trước, chẳng hạn như từ giữa tuyến là cái đoạn này là bị thiệt hại nặng nhất.
Tiến hành thi công khoảng 600 mét để khắc phục trước hồ lũ, sau đó họ làm theo phương cuốn chiếu cho nhanh.
Kịp thời, tức là đảm bảo công trình là trong mùa mưa 2018 thì không bị xảy ra sự cố tiếp.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, việc xử lý cấp bách kè bờ nam sông Đà Rằng nhằm tránh tác động tiêu cực nghiêm trọng.
Đến các công trình liền kề và đảm bảo an toàn cho công trình bên trong trước mùa mưa lũ tới.
Công trình phải đảm bảo hoàn tất vào cuối tháng 12 năm 2018.
Xử lý là phần mặt sông, phần trước và tiến hành gia cố cọc cừ của cái phần cừ của cái chân khay dọc theo bờ kè.
Để đảm bảo vượt lũ trước 2018.
Công trình kè bờ nam sông Đà Rằng được đưa vào sử dụng cách đây gần 10 năm và bị sụt lún hư hỏng nặng.
Sau bão số 12 năm 2017 với chiều dài hơn 1 km, trong đó nhiều vị trí bị sạt lở nghiêm trọng.
Uy hiếp trực tiếp hạ tầng cơ sở quan trọng bên trong kè.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, thiên tai trong 7 tháng đầu năm 2000.
Đã làm 78 người thiệt mạng và mất tích.
Người bị thương, hơn 740 ngôi nhà bị sập đổ và cuốn trôi, 18,1 nghìn ngôi nhà bị ngập nước.
Sạt lở, hư hỏng và tốc mái, 12,6 nghìn hecta lúa và hoa màu bị hư hỏng.
Tổng giá trị thiệt hại ước tính khoảng 1.468 tỷ đồng.
Đáng chú ý là cơn bão số 3 đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Theo ước tính sơ bộ, bão số 3 làm 34 người chết và người mất tích, 26 người bị thương.
Hơn 7,2 nghìn ngôi nhà bị sập đổ và ngập nước, 5,2 nghìn ngôi nhà bị hư hỏng và di rời khẩn cấp.
Bốn hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, 6,5 nghìn con gia súc và 115 con gia cầm bị chết và cuốn trôi.
Hai hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng, nhiều tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở, gây ách tắc giao thông.
Trong đó Yên Bái là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất do cơn bão số 3 với gần 17 người chết và mất tích.
mười tám người bị thương
Ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn, gần 1.000 ngôi nhà bị hư hỏng và di rời khẩn cấp.
Một hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, gần 4.000 con gia súc gia cầm bị chết và cuốn trôi.
Hơn 350 hectare nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Tiếp theo chương trình, Vietnam Airlines hỗ trợ vận chuyển mô tạng người trong cả nước.
Phá rừng phòng hộ quy mô lớn ở Bình Định.
Ngày 31 tháng 7 tại Hà Nội, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines phối hợp với Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Đã ký kết thỏa thuận hỗ trợ vận chuyển bằng đường hàng không cho công tác điều phối vận chuyển mô tạng trên cả nước.
Đây là hình ảnh chuyến bay mang số hiệu VN1543 Hà Nội Huế của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines vận chuyển thành công.
Quả tim được lấy từ người cho chết.

Tất cả mọi thủ tục, công tác vận chuyển chỉ được cho phép tiến hành trong 4 đến 6 tiếng đồng hồ kể từ khi quả tim được lấy ra khỏi người hiến.
Và điều này chỉ khả thi với việc vận chuyển bằng đường hàng không thay vì mất 10 tiếng bằng đường bộ.
Theo ký kết, Vietnam Airlines sẽ hỗ trợ tối đa cho các hoạt động thủ tục vận chuyển mô tạng.
Và miễn phí ghế ngồi cho thùng đựng mô tạng trong quá trình điều phối mô tạng của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Bên cạnh đó, để quá trình vận chuyển mô tạng kịp thời gian vàng cho việc ghép tạng người bệnh.
Vietnam Airlines đã chủ động xây dựng quy trình riêng cho các hoạt động vận chuyển mô tạng.
Cũng như thành lập các nhóm xử lý nhanh các tình huống hỗ trợ khẩn cấp theo thời gian thực tế.
Chúng tôi cảm thấy rất là vinh dự và tự hào và phải nói cũng thấy là trách nhiệm của mình.
Đối với việc thực hiện những cái chuyến bay an toàn đúng giờ rất là nặng nề.
Nhưng mà chúng tôi tin sẽ có cái sự phối hợp tốt và sẽ với sự quyết tâm để tham gia vào cái chương trình chung.
Của ngành y tế Việt Nam trong việc chăm sóc sức khỏe người dân Việt Nam.
Thì chúng tôi sẽ vượt qua và làm được cái điều này.
Khoảng cách cũng đã mất đi và cái tình người và cái tình thương thì tôi thấy là không còn cái gì có thể nói cảm động hơn được nữa.
Nhiều bệnh nhân sẽ được cứu sống. Ngoài vận chuyển tạng mà chúng tôi còn vận chuyển chính những người bệnh.
Chính những người bệnh mà phải đến những cơ sở có đủ điều kiện mới ghép được để chờ ghép.
Ví dụ như vừa rồi đã thành công một ca mà chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh ra.
Và với cái phương tiện dụng cụ là phải tim phổi máy, tim phổi nhân tạo và rất nhiều nhà máy móc như vậy.
Mà vẫn đã cũng thành công.
Một cái mặt nữa, cái thành công nữa là vận chuyển bác sĩ.
Ví dụ như có tạng rồi nhưng có thể bác sĩ đi công tác hoặc có những chuyên gia cần phải mời.
Thì chúng ta có đủ thời gian để các bác sĩ có thể vận chuyển được và bác sĩ có thể ra để cứu sống kịp thời như vậy.
Thỏa thuận hợp tác giữa hãng hàng không quốc gia Việt Nam với Trung tâm Điều phối tạng Quốc gia.
Nhằm đảm bảo mô tạng được bảo quản và vận chuyển trong thời gian ngắn nhất giữa các địa phương.
Mở ra cơ hội lớn cho nhiều người bệnh.
Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ công bố chỉ dẫn địa lý.
Hạt tiêu Quảng Trị và nhãn hiệu tập thể, nhãn hiệu chứng nhận tỉnh Quảng Trị.
Hạt tiêu Quảng Trị là đặc sản nổi tiếng của Việt Nam từ thế kỷ 15.
Hạt tiêu Quảng Trị có hương thơm nồng và vị cay đặc trưng.
Được trồng chủ yếu tại các huyện Vĩnh Linh, Cam Lộ, Gio Linh, Hướng Hóa với diện tích hơn 2.000 hectare.
Sản phẩm hạt tiêu Quảng Trị đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý.
Số 00045 theo quyết định số 3875 của Cục Sở hữu trí tuệ.
Theo đó, sản phẩm bảo hộ chỉ dẫn địa lý hạt tiêu Quảng Trị bao gồm ba loại.
Hạt tiêu đen, hạt tiêu trắng và hạt tiêu dạng bột.
Chiều ngày 31 tháng 7, ông Đặng Bá Quang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh.
Tỉnh Bình Định cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng xảy ra tại tiểu khu 144.
Và tiểu khu 145 xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Đây là vụ khai thác rừng trái phép có quy mô lớn nhất từ trước đến nay xảy ra ở huyện này.
Và có dấu hiệu phạm tội hình sự.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường.
Để ghi nhận vụ phá rừng nghiêm trọng này.
Đây là hiện trường vụ phá rừng phòng hộ thuộc khoảnh 4 tiểu khu 142 xã Vĩnh Sơn.
Huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Hàng loạt cây rỗi nhiều năm tuổi đã bị lâm tặc triệt hạ nằm ngổn ngang.
Nhiều cây bị đốn hạ có đường kính từ 80 cm đến hơn 1 mét.
Tại các gốc cây bị hạ, dấu vết cưa máy vẫn còn rất mới.
Ngay sau khi phát hiện ra vụ phá rừng, cơ quan chức năng huyện đã lập các chốt chặn bảo vệ hiện trường.
Lực lượng kiểm lâm cũng như lực lượng quản lý bảo vệ rừng thì nó còn rất là mỏng.
So với cái yêu cầu công tác quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn.
Cái thứ hai thì.
Bây giờ các đối tượng vi phạm, nhất là các đối tượng lâm tặc khai thác gỗ.
Thì cũng rất là manh động, dùng rất là nhiều các cái thủ đoạn để mà thực hiện cái hành vi.
Trước đó, ngày 22 tháng 7 năm 2018, tổ công tác huyện Vĩnh Thạnh tiến hành kiểm tra rừng.
Tại khoảnh 4 tiểu khu 142 và khoảnh 8 tiểu khu 145 thuộc lâm phận xã Vĩnh Sơn.
Đã phát hiện 15 cây gỗ rỗ, nhóm 3 bị cưa hạ trái phép, dấu vết còn mới.
Mở rộng kiểm tra.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thêm 8 cây gỗ rỗi bị cưa hạ trái phép tại khu vực này.
Dấu vết đã cũ, gỗ đã bị cưa xẻ và vận chuyển ra khỏi hiện trường.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản, tạm giữ 134 phách gỗ xẻ với khối lượng khoảng 12 mét khối.
Khoảng 25 mét khối gỗ tròn, đồng thời thu giữ toàn bộ vật dụng lán trại.
Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định Phan Trọng Hổ cho biết.
Đã gửi văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định chỉ đạo công an tỉnh và các cơ quan chức năng.
Tổ chức điều tra, xác minh làm rõ đối tượng khai thác rừng trái phép.
Tại tỉnh Lạng Sơn, chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng quản lý thị trường tỉnh đã kiểm tra.
Xử lý 88 vụ việc liên quan đến kinh doanh, vận chuyển thuốc tân dược, mỹ phẩm nhập lậu.
Tịch thu tiêu hủy hơn 67.000 sản phẩm nhập lậu, xử lý vi phạm hành chính và tịch thu hàng hóa.
Trị giá gần 1 tỷ đồng.
Tại khu vực biên giới, mặt hàng dược phẩm mỹ phẩm nhập lậu được các đầu nậu xé lẻ.
Vận chuyển với nhiều thủ đoạn như mang vác, xách tay, lợi dụng đêm tối vượt biên qua các đường mòn, lối tắt.
Khi hàng đã vào khu vực biên giới thì được cất giấu trong khu vực dân cư nằm sát biên giới.
Chờ cơ hội cất giấu cho lên xe ô tô vận chuyển vào sâu nội địa tiêu thụ.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục chỉ đạo các đội quản lý thị trường tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Nắm chắc tình hình hoạt động xuất nhập khẩu, buôn lậu, vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Thứ hai là cũng tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến, nâng cao nhận thức của nhân dân.
Trong việc không tiếp tay kinh doanh và tiêu thụ các sản phẩm mỹ phẩm nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vấn đề thứ ba là cũng tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, phối hợp với các cơ quan chức năng.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân kinh doanh, buôn bán, vận chuyển mặt hàng thực phẩm, mỹ phẩm, dược phẩm nhập lậu không rõ nguồn gốc.
Trên tuyến lưu thông, nhất là các trục đường quốc lộ 1A, 1B, 4B, các mặt hàng lậu thường được găm cài vào trong xe khách.
Vào các mặt hàng được phép nhập khẩu, cũng như vào các xe sau khi đã xuất hàng trở về nội địa.
Do vậy, việc ngăn chặn mặt hàng này trên tuyến lưu thông là rất khó khăn.
cái này là có cái dâu ở đây
Thị số 17 ngày 19 tháng 6 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ.
Trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt thì cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch tăng cường kiểm tra kiểm soát trên địa bàn được phân công.
Kiểm tra đối với cái mặt hàng mỹ phẩm, dược phẩm và dược liệu không rõ nguồn gốc đi qua địa bàn.
Đồng thời là phối hợp với cả các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Phối hợp công tác kiểm tra, xử lý đối với cả các đối tượng mà kinh doanh buôn bán đối với cái mặt hàng dược phẩm, mỹ phẩm.
Dược liệu không rõ nguồn gốc đi qua đường vòng đường tránh của trạm.
Mặt hàng dược phẩm mỹ phẩm là những mặt hàng có giá trị kinh tế cao.
Nhất là khi hàng giả đem về tiêu thụ trong nội địa mang lại lợi nhuận lớn.
Do đó các đối tượng buôn lậu sẽ không từ thủ đoạn để buôn bán, vận chuyển mặt hàng này.
Đòi hỏi lực lượng chức năng của Lạng Sơn cần quyết liệt hơn trong ngăn chặn để giữ vững ổn định thị trường.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc có khả năng tham gia tuyên bố chấm dứt chiến tranh Triều Tiên.
Người nhập viện do nắng nóng tại Nhật Bản.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc cho biết Seoul đang xem xét khả năng đưa ra tuyên bố chấm dứt chiến tranh Triều Tiên giữa bốn bên, trong đó có cả Trung Quốc.
Theo phủ Tổng thống Hàn Quốc, cho tới nay.
việc tuyên bố chấm dứt chiến tranh triều tiên giữa bốn bên trong đó có cả trung quốc
Định là do các nước có quan hệ thù địch với nhau đưa ra.
Tuy nhiên, nếu Trung Quốc muốn tham gia việc tuyên bố chấm dứt chiến tranh Triều Tiên thì không có gì là không thể.
Điều quan trọng không phải là việc ba bên hay bốn bên tham gia quá trình tuyên bố chấm dứt chiến tranh, mà là việc thực hiện tuyên bố này như thế nào.
Trong tuyên bố Panmunjom ký ngày 27 tháng 4 vừa qua, các nhà lãnh đạo hai miền Triều Tiên đã nhất trí tuyên bố chấm dứt chiến tranh Triều Tiên trong năm nay.
Đồng thời quyết định sẽ tích cực xúc tiến tổ chức các cuộc đàm phán ba bên Hàn Quốc, Triều Tiên, Mỹ và bốn bên Hàn Quốc, Triều Tiên, Mỹ, Trung Quốc.
Cho đến nay, thỏa thuận ngừng bắn năm 1953 trên bán đảo Triều Tiên chưa được chính thức thay thế bằng một hiệp ước hòa bình.
Chính phủ Thái Lan vừa thông qua gói hỗ trợ tài chính gần 3 tỷ đô la Mỹ cho ngành sản xuất lúa gạo trong niên vụ.
Gói hỗ trợ này nhằm khuyến khích người dân ngừng bán thóc lúa.
Cải thiện chất lượng thu hoạch cũng như tăng giá trị cho mặt hàng lúa gạo.
Gói hỗ trợ tài chính này sẽ được chia thành ba gói nhỏ.
Gói thứ nhất dành cho những người nông dân đồng ý trì hoãn việc bán thóc lúa và để hỗ trợ chi phí cải thiện chất lượng, giá thành cũng như công tác thu hoạch.
Gói thứ hai là khoản vay dành cho các hợp tác xã nông nghiệp để thu mua thóc gạo và tăng giá trị cho lúa gạo.
Gói cuối cùng hỗ trợ cho thương lái gạo đồng ý trữ hàng trong từ 60 đến 180 ngày.
Với lãi suất là 3%. Các gói tín dụng này sẽ được triển khai trong vòng một năm kể từ tháng 9 năm 2000.
Riêng khu vực miền Nam, gói hỗ trợ sẽ bắt đầu từ tháng 6 đến tháng 10 năm 2015.
Đợt nắng nóng kéo dài đã gây thiệt hại nặng nề cho ngành nông nghiệp của Đức, đặc biệt là các diện tích hoa màu ở phía đông bắc nước này.
Ước tính thiệt hại có thể lên tới hàng triệu euro.
Do đó, Hiệp hội Nông dân Đức kêu gọi sớm có các biện pháp hỗ trợ cho người nông dân nước này.
Theo Hiệp hội Nông dân Đức, những người nông dân nước này sẽ cần được hỗ trợ khoảng 1 tỷ euro, tương đương với 1,17 tỷ đô la Mỹ.
Và khoản cứu trợ này nên được cấp cho các nông dân có 30% sản lượng hoa màu bị thiệt hại trở lên.
Nắng nóng đang ảnh hưởng tới sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là các mặt hàng như lúa mì và khoai tây.
Các vụ mùa đang không được như mong đợi, khiến giá nhiều loại mặt hàng tăng cao.
Đợt hạn hán và nắng nóng kỷ lục năm nay đã gây thiệt hại cho hoa.
Màu trên diện rộng ở phía bắc châu Âu. Ngoài Đức, Anh, Ba Lan và các nước vùng Scandinavia cũng bị ảnh hưởng nặng.
Chính phủ Nhật Bản vừa công bố số liệu cho thấy hơn 57.000 người đã phải nhập viện trong vòng 3 tháng qua do nắng nóng kéo dài tại nước này và con số dự kiến sẽ còn tăng lên mức kỷ lục.
Từ ngày 30 tháng 4 đến 29 tháng 7 vừa qua, tổng cộng có 57.
534 người đã phải nhập viện vì say nắng và kiệt sức vì nắng nóng, trong đó 125 người đã tử vong và gần một nửa là người cao tuổi.
Nắng nóng xảy ra trên khắp Nhật Bản sau những đợt mưa lớn gây lũ lụt và lở đất nghiêm trọng tại khu vực miền Tây hồi đầu tháng này, khiến số người phải nhập viện tăng lên trong thời gian gần đây.
Con số cao hơn rất nhiều so với số người phải nhập viện do nắng nóng trong năm ngoái là 52.984 người.
Đợt nắng nóng kéo dài trong thời gian qua đã khiến nhiệt độ tại một số địa phương ở Nhật Bản tăng mức kỷ lục.
Chẳng hạn nhiệt độ trung bình những ngày qua tại Kumagaya, gần thủ đô Tokyo, lên tới 41,1 độ C.
Thủ đô Tokyo cũng là nơi có nhiều người phải nhập viện nhất do nắng nóng với 4.648 người, sau đó là Osaka 4.345 người.
Pháp vừa thông qua một đạo luật cấm học sinh sử dụng điện thoại thông minh và các thiết bị hỗ trợ Internet khác tại trường học.
Lệnh cấm này áp dụng cho điện thoại thông minh, máy tính bảng, đồng hồ thông minh.
Và các thiết bị được kết nối khác ở tất cả các cơ sở học tập và trong các hoạt động của nhà trường bên ngoài khuôn viên trường học.
Theo đó, học sinh từ 3 đến 15 tuổi không được phép mang các thiết bị đến trường, nhưng cho phép các trường trung học linh hoạt áp dụng một phần hay toàn bộ lệnh cấm.
Những trường hợp ngoại lệ gồm phục vụ hoạt động giảng dạy, các hoạt động ngoại khóa bổ sung và cho học sinh khuyết tật được phép mang thiết bị để hỗ trợ chức năng.
Một trong những thách thức đối với công nghệ chế tạo robot trên thế giới hiện nay.
Là mang lại cho những cỗ máy này khả năng vận động khéo léo và linh hoạt như con người.
Một công trình thử nghiệm mới đây của các nhà khoa học Mỹ cho thấy công nghệ trí tuệ nhân tạo có thể được ứng dụng để huấn luyện robot các kỹ năng thao tác tương tự như con người.
Đây là cánh tay robot có tên gọi là Shadow Destroy Hand, có khả năng đặc biệt là xoay hình khối 6 mặt theo yêu cầu và học các thao tác mới trong thời gian ngắn.
Đối với con người, các thao tác này không quá phức tạp.
Nhưng với một robot, cho đến nay đây vẫn là một thách thức.
Những cánh tay robot đã được chế tạo và sử dụng trong nhiều lĩnh vực, nhưng thường được lập trình sẵn và chỉ có khả năng thực hiện một số thao tác nhất định.
Đối với Shadow Digital Hand, các kỹ sư thuộc tổ chức phi lợi nhuận OpenAI do tỷ phú người Mỹ Elon Musk thành lập sử dụng hệ thống trí tuệ nhân tạo có tên gọi Dactyl để huấn luyện.
Sử dụng một thuật toán đặc biệt cùng với camera quan sát và hệ thống mô phỏng hình khối, trọng lượng và các yếu tố tương tự ngoài đời thực.
Dactyl học hỏi nhanh hơn và trở nên khéo léo hơn. Đây được coi là giới hạn mới đối với khả năng của một cánh tay robot.
Tuy nhiên, thử nghiệm của OpenAI mới chỉ giới hạn trong một số nhiệm vụ nhất định.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.